Sáng ngày 31 tháng 10, Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm vừa tiến hành thông xe nhánh cầu vượt bằng thép Phạm Ngũ Lão Nguyễn Oanh thuộc dự án cầu vượt chữ Y tại nút giao thông ngã 6 Gò Vấp.
Đây là một trong những dự án huyết mạch của thành phố được hoàn thành sớm nhằm kéo giảm tình trạng kẹt xe khu vực quanh sân bay Tân Sơn Nhất cũng như xóa một trong 37 điểm đen kẹt xe trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Sau 5 tháng thi công, nhánh còn lại cầu vượt chữ Y tại ngã 6 Gò Vấp là Phạm Ngũ Lão, Nguyễn Oanh đã được đưa vào sử dụng từ hôm nay 31 tháng 10.
Nhánh cầu mới có tổng chiều dài hơn 280 m, rộng 6 m, gồm 8 nhịp liên tục, sẽ giải quyết tình trạng kẹt xe nghiêm trọng trên đường Phạm Ngũ Lão và các tuyến đường lân cận xung quanh sân bay Tân Sơn Nhất vào giờ cao điểm hàng ngày. Sau 5 tháng thi công, nhánh còn lại cầu vượt chữ Y tại ngã 6 Gò Vấp là Phạm Nguyệt Oanh đã được đưa vào sử dụng từ hôm nay 31 tháng 10. Nhánh cầu mới có tổng chiều dài hơn 280 m, rộng 6 m, gồm 8.
Công trình xây dựng cầu vượt bằng thép tại đây được thiết kế theo kiểu chữ Y, gồm hai nhánh cầu vượt.
Theo thiết kế, khi cầu vượt này được đưa vào sử dụng, dự kiến sẽ kéo giảm tình trạng kẹt xe đến 80% tại nút giao này.